Cụ thể, chùm ca bệnh liên quan đến nhà thuốc Đức Tâm Đống Đa có 5 bệnh nhân, liên quan đến thành phố Hồ Chí Minh có 2 bệnh nhân, chùm Tân Mai, Hoàng Mai 5 bệnh nhân, liên quan đến công ty SEI nguồn lây từ Bắc Giang 1 bệnh nhân, phát hiện qua xét nghiệm sàng lọc người ho sốt 4 bệnh nhân, liên quan F0 được phát hiện qua sàng lọc 7 bệnh nhân.
Trong các chùm ca nhiễm trên, 7 người có địa chỉ ở Sơn Tây đến từ một số khu vực gồm Sơn Lộc, Quang Trung, Phú Thịnh, Xuân Khanh và Lê Lợi.
trong các chùm ca nhiễm trên năm người có địa chỉ ở sơn tây đến từ một số khu vực gồm sơn lộc quang trung phú thịnh xuân khanh và lê lợi